Thông tin từ Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết, nữ bệnh nhân tên Hát nhập viện trong tình trạng xuất hiện các cơn giảm thị lực.
Kết quả chụp mri cho thấy có tổn thương lồi thể chai, theo dõi do ngộ độc.
Khai thác bệnh sử cho thấy bệnh nhân có sử dụng thuốc giảm cân detox táo có thành phần Sibutramine. Em muốn giảm cân, đó là em tìm mua thuốc ở trên mạng thì được biết tìm mua và mua sản phẩm này về dùng.
Kể cả trong thực phẩm chức năng hay trong thuốc đã cấm không được sử dụng trên người.
Kể cả Mỹ, Canada hay châu Âu và kể cả Bộ Y tế Việt Nam chúng ta đã cấm rồi.
Bởi vì là cái đây một chất rất có nguy cơ cao gây tổn thương, gây các biến cố về gây tới nguy cơ về đột quỵ não, rồi đau thắt ngực, nhồi máu cơ tim.
Tại trung tâm chống độc thì Mai cũng trước đây cũng đã có những bệnh nhân ngộ độc loại thực phẩm chức năng có chứa chất Sibutramine này.
Đã có hôn mê, co giật, có tổn thương não và đã phải cấp cứu điều trị.
Về cái vấn đề về an toàn của các cái sản phẩm thực phẩm chức năng này thì chúng ta nhấn mạnh đi nhấn mạnh lại là có hai vấn đề ở đây.
Một là vấn đề thuốc, thứ hai là thực phẩm chức năng.
Và lưu ý là người dân chúng ta nếu mà khi bị ốm đau, bị bệnh, cần chữa bệnh thì hãy đi khám về y tế, khám sức khỏe.
Để các bác sĩ, kể cả những người hành nghề y học cổ truyền cũng được, người ta có kết luận khẳng định bệnh và kê đơn bốc thuốc phù hợp.
Về tình trạng sức khỏe và những cái thuốc đấy được các bộ y tế của chúng ta, các cơ quan chuyên môn chính thức kiểm soát.
Và người có chuyên môn khám kiểm tra kê bôi thuốc chính thức thì đảm bảo hiệu quả an toàn.
Với thực phẩm chức năng hiện nay, người dân chúng ta phải hiểu rất rõ là cái việc quản lý là tương đối dễ dàng, tương dễ dàng.
Về kể cả có được một cơ quan nào đó mà có được dán nhãn là có cơ quan nào đó cấp phép này nọ.
Nhưng mà người dân chúng ta phải kiểm tra lại thực sự có đúng là thật các công ty đấy cấp phép thật hay không.
Và hai là kẻ cấp phép thì là cấp phép mức độ nào. Và nó chỉ là dạng thực phẩm hỗ trợ về dinh dưỡng.
Sản phẩm hỗ trợ dinh dưỡng thôi chứ hoàn toàn không có tác dụng chữa bệnh.
Nếu mà tác dụng công dụng mạnh để chữa bệnh vấn đề nọ thì đó là có vấn đề thật sự rồi.